Sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì lễ đón và tiếp xã giao đoàn đại biểu cấp cao Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc.
Do ngài Jun Hee Kun, tư lệnh Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc dẫn đầu. Cùng dự có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, cùng đại diện các cơ quan của Bộ Công an.
Nhiệt liệt hoan nghênh ngài tư lệnh cùng các thành viên đoàn đại biểu cấp cao Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc sang thăm làm việc với Bộ Công an Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, mối quan hệ hợp tác giữa hai nước trong các lĩnh vực thực thi pháp luật, phòng chống tội phạm đang ngày càng phát triển tích cực, ổn định, đem lại những lợi ích thiết thực cho cả hai bên.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, hai nước tiếp tục củng cố lòng tin chính trị, duy trì ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Đẩy mạnh hợp tác trên các lĩnh vực, nhất là kinh tế, thương mại, giao lưu văn hóa.
Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc đã hỗ trợ Bộ Công an triển khai hiệu quả dự án nâng cao năng lực khoa học hình sự cho Bộ Công an Việt Nam.
Thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tăng cường trao đổi đoàn cấp cao và các cấp, đẩy mạnh hợp tác cụ thể trong các lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Trong đó có tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm lừa đảo qua mạng viễn thông, mạng Internet, triển khai dự án nâng cao năng lực lực lượng cảnh sát giao thông.
Phối hợp đảm bảo an ninh an toàn và tạo điều kiện cho công dân nước này sinh sống, học tập và làm việc tại nước kia, thúc đẩy giao lưu trong các lĩnh vực văn hóa, nghệ thuật, thể thao.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng thông qua chuyến thăm lần này, quan hệ hợp tác giữa lực lượng cảnh sát hai nước sẽ tiếp tục phát triển mật thiết và hiệu quả hơn nữa.
Góp phần quan trọng vào việc thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Hàn nâng lên một tầm cao mới.
Bộ Công an Việt Nam cam kết sẽ làm hết sức mình để mối quan hệ hợp tác với cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc đạt được kết quả cao nhất.
Góp phần quan trọng vào công cuộc đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Chân thành cảm ơn sự đón tiếp nồng hậu của Bộ Công an Việt Nam, Tư lệnh Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc Jun Hee Keun tin tưởng.
Sự hợp tác giữa hai bên trên các lĩnh vực.
Tranh phòng chống tội phạm, hợp tác đào tạo sẽ có những bước phát triển mới.
Đồng thời khẳng định trên cương vị công tác của mình sẽ nỗ lực đưa mối quan hệ hợp tác hữu nghị.
Tin cậy lẫn nhau giữa hai quốc gia Hàn Quốc và Việt Nam nói chung.
Giữa cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc và Bộ Công an Việt Nam nói riêng ngày càng phát triển lên tầm cao mới.
Cũng tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm và Tư lệnh Jun Hee Keun đã trao biên bản cuộc họp.
Về tăng cường hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc.